Trong thi thể nam sinh mất tích rồi tử vong trên sông Sài Gòn. Cơ quan chức năng nghi vấn về những chất dịch trong dạ dày, khoang ngực thi thể nam sinh mất tích rồi tử vong trên sông Sài Gòn nên đã lấy mẫu xét nghiệm độc chất. Chiều ngày.
Tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết của nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định. Theo điều tra ban đầu, ngày 13 tháng 2, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, 22 tuổi, tại tỉnh Bình Định, tạm trú tại quận Bình Thạnh.
Đến công an phường 26 quận Bình Thạnh đã trình báo trưa ngày 11 tháng 2.
Nghĩa, em họ chị Nhung, đi xe khách từ Bình Định vào tp hcm đến khoảng 4 giờ sáng ngày 12 tháng 2.
Nghĩa đến bến xe miền Đông nhưng sau đó không ai liên lạc được.
Nhận tin báo, Công an quận Bình Thạnh chỉ đạo một số đội nghiệp vụ.
Phối hợp với công an nhiều phường lân cận ra soát địa bàn tìm kiếm Nghĩa.
Qua trích xuất camera của bến xe miền Đông, xác định khoảng 4 giờ 45 phút sáng ngày 12 tháng 2.
Ông M, 62 tuổi, tài xế xe ôm, chạy xe máy chở Nghĩa ra khỏi khu vực bến xe.
Qua làm việc, ông M cho biết đã chở Nghĩa đến cổng trường Đại học Công nghệ tp hcm.
Phường 25, quận Bình Thạnh, Nghĩa xuống xe và đi đâu thì ông không rõ.
Đến sáng ngày 15 tháng 2, công an nhận tin báo phát hiện một xác chết trôi sông.
Khuôn mặt đã bị biến dạng trong thời kỳ phân hủy, gần khu vực cầu Bình Lợi cũ.
phường 13, quận Bình Thạnh nên xuống hiện trường xử lý.
Qua công tác nghiệp vụ, nhận dạng người thân, xác định thi thể trôi sông chính là nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa.
Mất tích trước đó.
Kết quả pháp y sơ bộ cho thấy nạn nhân tử vong do ngạt nước.
Thời gian tử vong khoảng 2-3 ngày trước đó.
Trong quá trình khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng nghi vấn về những chất dịch có trong dạ dày.
Khoang ngực nên đã lấy mẫu xét nghiệm độc chất.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Người đàn ông kể lại khoảnh khắc vớt được thi thể nam sinh mất tích khi đi nhập học.
Trả lời VTC News, ông Nguyễn Văn Trúc, 65 tuổi, ngụ tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Tạm trú tại quận Bình Thạnh, tp hcm, tên thường gọi là Ba Trúc cho biết.
Chính ông là người đưa thi thể nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê ở Bình Định vào bờ.
Theo ông Ba Trúc, khi vớt thi thể lên vẫn còn đeo ba lô, áo khoác ngoài màu đen, quần màu đen.
Khi công an tới kiểm tra thi thể có phát hiện giấy tờ.
Chứng minh thư nhân dân, thẻ bảo hiểm y tế đúng tên người đã mất tích.
Và có một khoản tiền tầm trên dưới 1 triệu đồng.
Ông Ba Trúc kể, tối ngày 14 tháng 2, người thân của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuổi quê ở Bình Định đã tìm đến nhà ông để nhờ ông giúp tìm thi thể trên sông.
Đoạn gần cầu Bình Lợi, quận Bình Thạnh.
Tuy nhiên, khi người thân của Nghĩa và ông Ba Trúc tới nơi.
Thì một vài người dân ở gần đây nói hình như phường 25 quận Bình Thạnh đã vớt thi thể rồi.
Ông Ba Trúc đã liền nói với người thân của em Nghĩa đi hỏi xem có phải họ đã vớt được thi thể nào không.
Khoảng 2 tiếng sau, người này gọi điện báo rằng không tìm thấy thi thể nào.
Sau khi nhận thông tin, ông Ba Trúc hẹn người thân của em Nghĩa sáng ngày 15 tháng 2 qua nhà ông để tiếp tục đi tìm kiếm.
Theo lời ông Ba Trúc, sáng ngày 15 tháng 2, khi đang nấu nước để uống.
Có người đi qua khu vực ông sống và thông tin phát hiện một thi thể ở trên sông Sài Gòn.
Sau khi dùng ghe máy đưa thi thể vào bờ dưới đoạn gần chân cầu đường sắt Bình Lợi.
Ông Ba Trúc đã liên lạc qua điện thoại với người thân của em Nghĩa.
Khi đó họ lên kiểm tra và nói.
Giống lắm rồi chú ạ, người nhà xác nhận về giấy tờ, chứng minh thư là đúng với người bị mất tích đang đi tìm.
Ông Ba Trúc đã kể lại.
Sau đó, ông và người thân của nam sinh viên liên lạc với công an trình báo sự việc.
Như VTC News đưa tin, ngày 14 tháng 2, gia đình em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê ở Bình Định cho biết.
Đã gửi đơn đến công an phường 26 quận Bình Thạnh, tp hcm trình báo việc mất liên lạc với em Nghĩa.
Khi em này lên đường từ quê vào tp hcm làm thủ tục nhập học.
Trả lời VTC News, bà Trần Thị Ti, mẹ của Nghĩa cho biết, khoảng 12 giờ ngày 11 tháng 2.
Nghĩa đi xe khách Tân Hoa Châu, biển kiểm soát là 77B 02457 từ Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Xe khách đến bến xe miền Đông, tp hcm vào khoảng 4 giờ 45 phút đến 5 giờ ngày 12 tháng 2.
Lúc này, người thân tại tp hcm liên lạc đón Nghĩa nhưng không được.
Nam sinh viên mất tích từ đó đến nay.
Khi vào tp hcm, Nghĩa mang một ba lô, một vali, một áo khoác, nón, quần tây, tất cả đều màu đen.
Khi đi xe khách đến bến xe miền Đông, gia đình đã nhờ trích xuất camera cũng không thấy Nghĩa.
Nghĩa đang là sinh viên năm nhất của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm, đóng trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Công an làm việc với người đàn ông chở nam sinh mất tích khi tới tp hcm nhập học.
Người đàn ông chở nam sinh mất tích khi tới tp hcm nhập học, được mời tới công an phường 26 quận Bình Thạnh làm việc.
Ngày 15 tháng 2, nguồn tin của VTC News cho hay, người đàn ông chở nam sinh viên mất tích khi tới tp Hcm nhập học.
Đã được mời đến làm việc tại trụ sở công an phường 26, quận Bình Thạnh.
Người đàn ông này tên Nguyễn Đức Mờ, làm nghề xe ôm chuyên chở khách tại bến xe miền Đông.
Tại cơ quan công an, ông M khai đón Nghĩa ở bến xe miền Đông rồi trở đến trường Đại học Công nghệ tp Hcm, quận Bình Thạnh.
Trưa ngày 15 tháng 2, trả lời VTC News, đại diện vòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Sau quá trình khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và xác minh thông tin, nhận dạng từ gia đình nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã xác định thi thể trôi trên sông Sài Gòn, đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh.
Chính là nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê ở Bình Định, tới thành phố Hồ Chí Minh nhập học thì mất liên lạc với gia đình.
Trước đó sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thi thể nam giới trôi trên sông Sài Gòn, đoạn 13 quận Bình Thạnh và báo lực lượng chức năng.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an phường 13 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an quận Bình Thạnh tới phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Như VTC News đưa tin, ngày 14 tháng 2, gia đình em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê ở Bình Định cho biết.
Đã gửi đơn đến công an phường 26 quận Bình Thạnh, tp hcm trình báo về việc mất liên lạc với em Nghĩa.
Khi em này trên đường từ quê vào tp hcm làm thủ tục nhập học.
Trả lời VTC News, bà Trần Thị Ti, mẹ của Nghĩa cho biết, khoảng 12 giờ ngày 11 tháng 2.
Nghĩa đi xe khách Tân Hoa Châu, biển kiểm soát 77B 02457 từ Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Xe khách đến bến xe miền Đông, tp hcm vào khoảng 4 giờ 45.
Đến 5 giờ ngày 12 tháng 2, lúc này người dân tại tp hcm liên lạc đón Nghĩa nhưng không được.
Nam sinh viên mất tích từ đó đến nay.
Hiện công an tp hcm đang trích xuất camera an ninh của nhiều tuyến đường để làm rõ vụ việc.
Hình ảnh camera của bến xe ghi nhận Nghĩa xuống xe lúc 4 giờ 38 ngày 12 tháng 2.
Sau đó lấy vali rồi về hướng cổng số 5.
Sau đó, một camera khác ghi nhận Nghĩa được một người xe ôm chở rời khỏi bến xe lúc 5 giờ 14 phút.
Theo ông M, người xe ôm đã chở Nghĩa, cho biết dạng sáng ngày 12 tháng 2.
Ông đón Nghĩa tại cổng số 5 của bến xe miền Đông để trở đi.
Nhưng khi đến trước Đại học HUTECH tp hcm.
Đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh, thì Nghĩa xin xuống xe.
Ông M không biết Nghĩa đi đâu, sau đó ông quay trở lại bến xe miền Đông để hành nghề như bình thường.
Phát hiện thi thể trôi trên sông Sài Gòn, người nhà xác nhận là của nam sinh mất tích sau khi vào nhập học.
Thi thể nam mặc quần áo màu đen trôi giạt vào bờ kè thuộc phường 13 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Người nhà xác nhận là nam sinh mất tích nhiều ngày qua.
Đến 9 giờ ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang phong tỏa khu vực chân cầu Bình Lợi.
Phía phường 13 để điều tra hiện trường, phát hiện một thi thể nam giới có dấu hiệu nhận dạng giống nam sinh.
Năm nhất vào tp hcm nhập học, mất tích mấy ngày qua.
Theo đó, người dân phát hiện một thi thể nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn.
Đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh nên báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an phường 13 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Thạnh.
Đến hiện trường để xác minh nhân thân, điều tra vụ việc.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận dạng thi thể này giống với em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định.
Mất tích mấy ngày qua nên báo cho người thân của nam sinh này.
Tại đây, người thân của em Nghĩa đau lòng xác nhận thi thể của nam thanh niên được phát hiện dưới sông Sài Gòn chính là Nghĩa.
Một người anh họ của Nghĩa xác nhận.
Gia đình chúng tôi đang làm việc với công an, thi thể vừa được phát hiện trên sông chính là em tôi.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó, vào ngày 11 tháng 2, em Nguyễn Văn Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục nhập học trực tiếp bằng xe khách của nhà xe Tân Hoa Châu, biển kiểm soát 77B.
Xe đến dãy số 8, bến xe miền Đông khoảng 5 giờ sáng 12 tháng 2.
Tuy nhiên, người thân của Nghĩa tại thành phố Hồ Chí Minh sau đó không liên lạc được với em nên đã trình báo công an.